Hiện nay, nhiều người dân trên địa bàn huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã mạnh dạn chuyển đổi diện tích cây trồng kém hiệu quả.
Để đầu tư cây trồng mới có giá trị kinh tế cao, bước đầu đã mang lại kết quả tích cực, giúp nhiều hộ vươn lên thoát nghèo.
Gia đình anh Dương Minh Ngọc ở xã Hợp Tiến trồng một mẫu khoai lấy ngó, loại cây có xuất xứ ở Thái Lan.
Từ giữa tháng 7 năm 2017, cây phát triển tốt và đang trong thời kỳ thu hoạch.
Lúc rộ mỗi xào trung bình thu được trên 10 kg một lượt.
Một vụ khoai anh dự kiến thu về khoảng gần 20 triệu đồng một sào khi vừa bán giống vừa bán ngó. Nó dễ ăn, dễ ăn. Tôi nghĩ là mọi người.
Người ta cũng đang là tin dùng cái sản phẩm rau sạch, rau hữu cơ. Thế mà tôi trồng ấy thì là chủ yếu là phân chuồng, thời gian sinh trưởng của nó là 12 tháng. Sau 2 tháng trồng thì bắt đầu là cây được thu hoạch. Đấy, thế thì cái sản lượng rau là nó cứ tăng dần theo thời gian. Thế thì nó rộ vào cái lúc mà thời điểm là từ 5 đến 6 tháng là bắt đầu là cái thời điểm đấy là bắt đầu cho rau rộ.
Gia đình ông Trần Văn Quân cùng hai hộ khác ở xã Nam Tân bắt đầu trồng măng tây từ tháng 8 năm 2017 trên diện tích 1 sào rưỡi và thu hoạch sau khoảng 8 tháng.
Với giá bán 50 đồng một kg cũng giúp cho gia đình ông thu hoạch được khoảng 300.000 đồng một ngày.
Ông dự tính trong thời gian tới sẽ tiếp tục mở rộng diện.

Cái măng tây này nó phải ưa nước, tức là không phải là cho nước to mà cứ phải nước bình thường lúc nào cũng có tí nước ở gióng.
Mà cứ một tuần thì bơm tôi tưới một lần. Riêng cái thuốc sâu thì tôi không phun bởi vì là cái hàng rau này là hàng rau sạch rồi.
Với tiềm năng về đất đai, khí hậu sẵn có cùng với việc mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng đang mang lại thu nhập cao cho những hộ nông dân trên địa bàn huyện Nam Sách.
Qua đó tạo ra động lực giúp nông dân phát triển thêm nhiều cây trồng mới.
Mang lại hiệu quả.
Cao, góp phần thay đổi diện mạo quê hương.